Dù đã xuống cấp từ nhiều năm qua và đã không còn đáp ứng được nhu cầu đi lại, giao thương của người dân.
Nhưng nhiều cây cầu tạm ở xã Thanh Lương, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước vẫn chưa được nâng cấp sửa chữa.
Mỗi khi đi qua những cây cầu tạm này, người dân luôn lo lắng về độ an toàn của nó.
Đây là hình ảnh của cây cầu nối liền tổ 6 ấp Thanh Trung với tổ 4, tổ 5 của ấp Thanh Thịnh, xã Thanh Lương.
Một cây cầu phục vụ nhu cầu đi lại, giao thương của gần 250 hộ dân.
Thế nhưng chiếc cầu này chỉ được xây dựng dựa trên những thanh sắt đường ray cũ bắc qua con suối và không hề có chân cầu. Về mùa mưa thì đi lại bà con nó khó khăn là nước lũ như thế nó còn tràn qua nữa.
Thậm chí năm ngoái như thế là nó còn trôi mất cả cầu, các chú như thế là cùng với bà con như thế này gom góp tiền vào như thế là mướn máy móc như thế là cẩu lên. Một chiếc cầu khác cũng đang trở thành cái bẫy cho người dân là chiếc cầu nối ba ấp Thanh Tuấn, Thanh Trung và Thanh Hải.
Đoạn đường bê tông nối liền ba ấp này đã được hoàn thành nhưng chiếc cầu chỉ bằng phân nửa mặt đường mới.
Sự không đồng bộ này không chỉ khiến các xe tải trọng lớn không thể lưu thông mà còn khiến người đi đường mất cảnh giác và rất dễ xảy ra tai nạn.
Cầu này thì con đường thì đã làm xong rồi nhưng mà cầu thì không có, cho nên xe cộ đi qua lại đêm hôm là chạy xuống dưới.
Mương luôn đâu thấy đường đâu. Tới đây là cầu nó hẹp lại. Đúng là cầu nó phải được 3 mét.
Mà giờ xe vận chuyển này khác, heo gà này khác, xe 1 tấn đâu đi được.
Thành ra làm cho người dân nó khó khăn hơn.
Phải chạy đến một cái vòng mấy cây số nữa ra đây được cách có 100 mét thôi, đụng đến đường nhựa rồi.
Theo thống kê, hiện trên địa bàn xã Thanh Lương, thị xã Bình Long.
Vẫn còn khoảng 4 cây cầu tạm cần được nâng cấp.
Sửa chữa. Việc vẫn còn tồn tại những chiếc cầu thiếu kiên cố.
Không chỉ làm hạn chế tốc độ phát triển kinh tế trên địa bàn xã.
Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông, đặc biệt là vào mùa mưa lũ.
Khó khăn nhất của xã Thanh Lương bây giờ là đang tập trung thực hiện chương trình nông thôn mới.
Thì bà con nhân dân diện tích thì rộng, mà dân ở thì thưa.
Mà xây dựng giao thông nông thôn thì nhà nước đầu tư cho 70% do gồm xi măng.
Đá các loại để cho bà con tập trung và xây dựng đường giao thông chính.
Vì vậy cái nguồn lực kinh tế của nhân dân không đủ điều kiện để đóng góp thêm.
Để xây dựng các cây cầu giờ đang còn tạm bợ.
Là cũng rất khó khăn.
Cũng mong là cấp trên, các ngành các cấp quan tâm sẽ hỗ trợ thêm.
Về những con cầu dân sinh mà giờ đang rất nguy hiểm trong vấn đề tham gia giao thông.
Thanh Lương là địa phương đang phát triển kinh tế.
Theo hướng sản xuất hàng hóa với nguồn hàng nông sản dồi dào, phong phú.
Thế nên nhu cầu đi lại giao thương của bà con là vô cùng lớn.
Do đó việc đầu tư nâng cấp sửa chữa những cây cầu này.
Là điều cần thiết để đẩy mạnh sự phát triển kinh tế của địa phương.
Mỗi khi giao thông được thông suốt.
Sẽ tạo điều kiện giúp các mặt hàng nông sản của xã được phân phối thuận lợi đến các địa phương khác.